Hướng cộng đồng thực hành lối sống xanh, ăn sạch, đồng thời mang đến cho người tiêu dùng thêm một lựa chọn trong quá trình mua sắm.
Thay vì mua nhiều sản phẩm dùng một lần thì phiên chợ cung cấp những sản phẩm sử dụng nhiều lần, có tuổi thọ lâu hơn, đảm bảo sức khỏe, thân thiện với môi trường.
Khi mà mình tuyển chọn ra những cái sản phẩm này thì bọn mình cũng chọn những cái sản phẩm mà đối với gia đình nào ở Việt Nam thì chúng ta cũng cần sử dụng những cái sản phẩm như thế.
Và thực ra là ý của bọn mình đấy là bọn mình muốn đưa đến cho mọi người một cái lựa chọn rằng là bất cứ một cái sản phẩm nào mọi người đang sử dụng bình thường, giả sử như nó là cái sản phẩm mà dùng một lần vứt đi hoặc là cái bao bì của nó không được thân thiện cả môi trường lắm thì nó đều sẽ có những cái lựa chọn khác mà nó thân thiện hơn cả môi trường.
Thì đấy là cái mục đích của cái chợ phiên xanh này.
Không chỉ là ngày hội vui chơi, phiên chợ đã trở thành cầu nối thế hệ trẻ với nhau, tạo nên một mạng lưới, tạo ra những ảnh hưởng tích cực, hình thành một cộng đồng.
Với lối sống xanh, có những hành động cụ thể góp phần bảo vệ môi trường.